Với việc chính quyền Mỹ trong việc chuẩn bị thực thi lệnh cấm các công ty mua hoặc chuyển giao công nghệ.
Cho tập đoàn công nghệ viễn thông lớn nhất thế giới này.
Theo ông Nhậm Chính Phi, nhà sáng lập Huawei, tập đoàn này và Google đã bắt đầu trao đổi.
Sau khi gã khổng lồ Internet của Mỹ tuần trước cho biết sẽ thu hẹp quy mô hợp tác với Huawei.
Do lệnh cấm của chính phủ Mỹ.
Ông cũng khẳng định các hạn chế của Mỹ không gây tác động lớn do Huawei đã có sự chuẩn bị trước.
Hiện Google có hệ điều hành Android đang được sử dụng đối với hầu hết các loại điện thoại thông minh.
Trên thế giới, gồm cả sản phẩm của Huawei.
Việc tuân thủ lệnh cấm của chính phủ Mỹ sẽ khiến Google không thể cung cấp ứng dụng.
Cũng như dịch vụ của mình cho người dùng điện thoại Huawei chạy hệ điều hành Android.
Trong bối cảnh đó, Huawei đã sẵn sàng cho tình huống xấu nhất bằng việc phát triển nền tảng di động riêng.
Và dự kiến sẽ ra mắt vào mùa thu năm nay.
Một loạt thương hiệu giày dép lớn tại Mỹ như là Nike, Adidas đã đồng loạt ký một bức thư.
Để gửi tới Tổng thống Mỹ Donald Trump, đề nghị ông cân nhắc chính sách tăng thuế đối với Trung Quốc.
Trong bức thư đăng lên trang web chính thức của Hiệp hội Thương mại Công nghiệp Giày của Mỹ.
Các công ty cho rằng chính sách tăng thuế của nhà lãnh đạo Mỹ sẽ là một thảm họa đối với người tiêu dùng Mỹ.
Các công ty và nền kinh tế Mỹ nói chung.
Hiệp hội Thương mại ngành công nghiệp giày ước tính thuế quan sẽ khiến người tiêu dùng Mỹ phải trả thêm 7 tỷ đô la Mỹ một năm.
Các công ty cho hay những chi phí đó sẽ ảnh hưởng đến các khách hàng thuộc tầng lớp lao động.
Ngoài ông chủ Nhà Trắng, bức thư còn được gửi tới Bộ trưởng Tài chính, Bộ trưởng Thương mại và Giám đốc Hội đồng Kinh tế Quốc gia.
Đại sứ Triều Tiên vừa tổ chức một cuộc họp báo bất thường tại Liên Hợp Quốc.
Để yêu cầu Mỹ ngay lập tức trả lại tàu hàng bắt giữ trước đó của Bình Nhưỡng.
Theo hãng tin Yonhap của Hàn Quốc, tại cuộc họp báo, Đại sứ Triều Tiên tại Liên Hợp Quốc.
Ông Kim Song đề nghị Mỹ nên cân nhắc và suy nghĩ về hậu quả từ những hành động của nước này.
Đối với các diễn biến trong tương lai.
Đồng thời yêu cầu Mỹ trả lại tàu hàng của Triều Tiên ngay lập tức.
Theo ông Kim Song, động thái bắt giữ tàu của Mỹ đi ngược lại với tinh thần tuyên bố chung của nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Và Tổng thống Mỹ Donald Trump sau cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều đầu tiên tại Singapore vào tháng 6 năm 2000.
Tại cuộc gặp này, hai nhà lãnh đạo đã cam kết xây dựng các mối liên kết mới giữa hai quốc gia.
Và thúc đẩy tiến trình phi hạt nhân hóa Triều Tiên.
Trước đó, Bộ Tư pháp Mỹ ngày 9 tháng 5 cho biết con tàu bị bắt giữ có tên là White Honest, trọng tải 17.600 tấn, là một trong những tàu hàng lớn nhất của Triều Tiên.
Trong nỗ lực thứ tư và có thể là cuối cùng để có được sự ủng hộ của Hạ viện đối với thỏa thuận Brexit.
thủ tướng theresa may hôm qua đã đưa ra một dự thảo thỏa thuận mới với những điều khoản được cho là thuyết phục hơn đối với phe đối lập
Đưa ra một dự thảo thỏa thuận mới với những điều khoản được cho là thuyết phục hơn đối với phe đối lập.
Thủ tướng Anh Theresa May cho biết thỏa thuận Brexit mới sẽ tìm một giải pháp thay thế cho phương án chốt chặn cuối với Cộng hòa Ireland.
Trong khi hứa hẹn với người dân vùng Bắc Ireland rằng sẽ ngăn cản vùng lãnh thổ này tách khỏi liên minh thuế quan của Anh nếu phương án chốt chặn cuối có hiệu lực.
Ngoài ra, thỏa thuận mới cũng gồm khả năng tổ chức một cuộc trưng cầu ý dân lần thứ hai trước khi thỏa thuận Brexit được thông qua.
Tôi cũng đã lắng nghe cẩn thận những ý kiến về cuộc trưng cầu ý dân lần hai và đã từng nhiều lần đưa ra quan điểm của mình về vấn đề này.
Tôi không tin rằng đây là con đường chúng ta nên đi, nhưng tôi đã nhận ra sức mạnh của sự chân thật và chân thành tại Quốc hội trong vấn đề này.
Do đó, các nghị sĩ sẽ bỏ phiếu về việc có nên tổ chức cuộc trưng cầu ý dân lần hai hay không nếu họ ủng hộ dự luật về thỏa thuận Brexit.
Đây là nỗ lực thứ tư của Thủ tướng May nhằm thuyết phục các nghị sĩ Anh thông qua thỏa thuận Brexit.
Tuy nhiên, hiện không có nhiều người tin rằng bà có thể tránh được thất bại tại cuộc bỏ phiếu tại Hạ viện vào ngày

Công đảng đối lập đã tuyên bố không thể ủng hộ thỏa thuận Brexit mới của Thủ tướng May do những thay đổi được đưa ra đều chỉ mang tính tạm thời và không mang ý nghĩa bản chất như đảng này mong muốn.
Chính phủ Nhật Bản vừa đề nghị các cơ quan truyền thông nước ngoài thay đổi cách gọi tên riêng của người Nhật Bản khi phiên âm theo hệ chữ cái Latin.
Phát biểu tại cuộc họp báo, Ngoại trưởng Nhật Bản Taro Kono đã đề nghị giới truyền thông quốc tế sử dụng tên riêng người Nhật theo thứ tự họ trước tên sau, thay vì cách gọi tên trước họ sau như vẫn dùng hiện nay.
Lý giải về điều này, Ngoại trưởng Kono cho biết Bộ Văn hóa, Khoa học và Giáo dục Nhật Bản từ năm 2000 đã muốn thay đổi cách gọi tên người Nhật Bản hiện nay mà báo chí nước ngoài vẫn dùng.
Do đó, Tokyo mong muốn tạo ra sự thay đổi này khi bắt đầu thời kỳ lạnh hòa, cũng như để chuẩn bị cho các sự kiện quốc tế lớn sắp diễn ra tại Nhật Bản.
Hiện tên của Thủ tướng Nhật Bản vẫn được giới truyền thông quốc tế sử dụng là Thủ tướng Shinzo Abe, trong khi người Nhật muốn được gọi theo thứ tự Abe Shinzo.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.